Tiếp ông Tatsuo Yasunaga, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc điều hành công ty Mitsui Nhật Bản vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ ấn tượng Mitsui có nhiều đóng góp với Việt Nam.
Vui mừng thông báo Mitsui đầu tư 100 triệu đô la vào một doanh nghiệp nuôi tôm của Việt Nam.
Là tập đoàn Minh Phú để phát triển xuất khẩu tôm, trong đó có việc đầu tư kho đông lạnh.
Về dự án khai thác khí lô bê khi được Thủ tướng Chính phủ Việt Nam giao nhiệm vụ đẩy nhanh tiến độ.
Mitsui đang rất nỗ lực vì là doanh nghiệp sử dụng điện nhiều.
Cho nên Mitsui mong muốn có nguồn điện ổn định ở Việt Nam.
Mitsui đang tích cực phối hợp với các bộ ngành, đơn vị liên quan Việt Nam thúc đẩy dự án.
Doanh nghiệp mong nhận được sự quan tâm của Thủ tướng để các dự án năng lượng quan trọng này tiến triển.
Hiện nay, xuất khẩu tôm của Minh Phú đạt 700 triệu đô la Mỹ một năm.
Hy vọng sau khi hợp tác với Mitsui, kim ngạch xuất khẩu của tập đoàn Minh Phú sẽ đạt 1 tỷ đô la Mỹ.
Đánh giá cao Mitsui đầu tư vào dự án khí và dự án nuôi tôm.
Việc Mitsui hợp tác với tập đoàn Minh Phú là hướng đi đúng và chính phủ hết sức hoan nghênh sự hợp tác này.
Thủ tướng cũng khẳng định chính phủ Việt Nam hết sức quan tâm dự án khí lô bê.
Và sẽ thúc đẩy để phát triển các dự án hạ nguồn.
Thủ tướng cho biết Việt Nam rất quan tâm phát triển nguồn điện.
Nhất là điện phục vụ cho vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Cho nên, việc Mitsui đầu tư vào phát triển các dự án khai thác khí là hoàn toàn đúng đắn.
Với việc hai nước đã ký kết các hiệp định, nhất là hiệp định CPTPP mới có hiệu lực.
Thì Mitsui hoàn toàn yên tâm về cơ sở pháp lý bảo vệ nhà đầu tư.
Chính phủ Việt Nam cam kết triển khai đồng bộ các dự án khí.
Đồng thời mong muốn Mitsui tăng cường tiêu thụ nhiều sản phẩm của Việt Nam.